Vào khoảng 20 h 50 phút ngày 21 tháng 2, lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh Kiên Giang phối hợp với công an thành phố Rạch Giá.
Tiến hành bắt quả tang ba cặp nam nữ đang bán dâm tại nhà nghỉ Liên Hương ở khu phố Nguyễn Bỉnh Khiêm, phường Vĩnh Quang, thành phố Rạch Giá.
Qua làm việc với cơ quan công an, ba gái bán dâm đều thừa nhận được Tú Bà đồng thời là chủ nhà nghỉ gọi đến để phục vụ cho khách.
Xong thì lấy của khách 500 đồng, sau đó đóng lại cho Tú bà 100 đồng tiền môi giới.
Tú bà chính là Đặng Thị Thu Thủy, trú tại phường Vĩnh Thanh Vân, thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang.
Qua lấy lời khai, Thủy thừa nhận vào khoảng đầu tháng 1 năm 2022, Thủy thuê lại nhà nghỉ Liên Hương của người khác để kinh doanh.
Và biết được khách nam thuê phòng nghỉ thường có nhu cầu tìm gái để mua vui.
Nên Thủy đã xin số điện thoại của các gái bán dâm để gọi đến phục vụ khi khách yêu cầu, sau đó thu tiền môi giới.